Tính tới sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại nước ta hiện vẫn là.
1.077 ca. Trong tổng số 1.077 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 999 ca, số ca còn đang điều trị là 43 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.897 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 270 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.625 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 5.002 người.